Liên quan đến vụ việc bé gái 2 tháng tuổi ở xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đã bị tử vong sau khi tiêm vaccine Combi 5.
Sở Y tế tp Hà Nội đã họp để đưa ra kết luận về nguyên nhân tử vong của em bé.
Báo cáo cho biết, sau tiêm, bé được theo dõi 30 phút tại trạm, không có biểu hiện sốt và được cho về nhà.
Sáng ngày 10 tháng 1, cháu nhập viện trong tình trạng ngừng tim ngừng thở.
Trong đợt này, tại xã Cần Kiệm có 33 trẻ đã được tiêm vaccine Combifi.
Theo Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hà Nội cho biết, ngay khi có trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng.
Theo quy định của Bộ Y tế, thành phố Hà Nội đã thành lập hội đồng gồm các chuyên gia lâm sàng, các nhà quản lý, các nhà dịch tễ học.
Họp và kết luận ban đầu là cháu tử vong trước khi đến bệnh viện.
Nguyên nhân tử vong đang chờ kết luận của cơ quan chức năng khám nghiệm tử thi.
Tuy nhiên, nguyên nhân ban đầu hội đồng có thể nghĩ tới là trẻ tử vong do sốc phản vệ.